Trước ngưỡng cửa hội nhập, hiện tại Việt Nam đã có 6 ngân hàng 100% vốn nước ngoài và mới đây Ngân hàng Nhà nước đã chấp thuận về mặt nguyên tắc cho ngân hàng của Hàn Quốc thành lập ngân hàng với 100% vốn nước ngoài, với sức ép từ các ngân hàng ngoại lên hệ thống ngân hàng thương mại trong nước đang nóng lên từng ngày. Ngân hàng trách nhiệm hữu hạn một thành viên Shinhan Việt Nam là ngân hàng thành viên thuộc tập đoàn tài chính Shinhan, tập đoàn tài chính hàng đầu tại Hàn Quốc. Ngân hàng Shinhan Việt Nam đặt ra mục tiêu cung cấp cho thị trường các sản phẩm và dịch vụ tài chính ưu.
Việt được xây dựng trên nền tảng công nghệ hiện đại. Các ngân hàng nước ngoài hoạt động tại Việt Nam đóng vai trò không nhỏ trong việc tạo cầu nối, thu hút đầu tư nước ngoài vào Việt Nam và là nguồn tài chính không nhỏ bổ sung cho thị trường tài chính của Việt Nam. Đồng thời, những ngân hàng này cũng giúp mang tới cho Việt Nam những công nghệ ngân hàng hiện đại, những sản phẩm, dịch vụ ưu việt, cùng với đó là những thông lệ quốc tế về quản trị, từ đó giúp minh bạch hóa thị trường tài chính.
Tuy nhiên, với tiềm lực tài chính lớn mạnh và sự hỗ trợ của các tập đoàn lớn đứng đằng sau, cùng với độ an toàn vốn cao, khả năng khai thác tài sản lớn, việc ngày càng có nhiều ngân hàng nước ngoài thành lập ở Việt Nam không những gây sức ép lên những ngân hàng có quy mô nhỏ, mà những ngân hàng hàng đầu hiện nay như Vietcombank hay Vietinbank cũng đang chịu rất nhiều sức ép lớn.
Sức ép cạnh tranh từ các ngân hàng nước ngoài lên các ngân hàng nội không chỉ ở vấn đề về vốn mà nó còn về vấn đề thu hút nguồn nhân lực.
Mức độ cạnh tranh thu hút nhân tài là một cái vấn đề đặt ra rất lớn với các cái ngân hàng của Việt Nam. Hiện nay chúng ta đã là cạnh tranh trong cái vấn đề thu hút nhân sự với các ngân hàng, với các chi nhánh của các ngân hàng nước ngoài đã là rất vất vả rồi.
Thế mà khi mà họ có thêm các cái điều kiện, họ hiện diện nhiều hơn thì đây cũng là một vấn đề rất lớn với các cái ngân hàng của Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất là may mắn khi được bước chân làm việc tại ngân hàng Shinhan Bank, là một ngân hàng hàng đầu của Hàn Quốc. Tôi mong muốn trong thời gian làm việc sẽ được phát triển, rèn luyện bản thân một cách toàn diện hơn.
Tôi cảm thấy về công tác đào tạo của ngân hàng Shinhan Việt Nam rất tốt và theo đúng quy chuẩn của nước ngoài. Các nhân viên không những được đào tạo rất chuyên sâu về kỹ năng, về mặt chuyên môn mà bên cạnh đó còn được đào tạo thêm về các kỹ năng mềm như kỹ năng giao tiếp, kỹ năng lãnh đạo, quản lý thời gian và đặc biệt là văn hóa của Shinhan luôn được.
Các nhân viên rèn luyện mỗi ngày và thấm nhuần.
Trước kia, khách hàng của những ngân hàng ngoại chủ yếu là những tập đoàn và công ty nước ngoài đang có vốn để đầu tư ở Việt Nam. Nhưng hiện tại, các ngân hàng ngoại đã phát triển nhiều sản phẩm và dịch vụ bán lẻ, thu hút các khách hàng cá nhân.
Tôi cũng lựa chọn rất nhiều các ngân hàng. Cuối cùng tôi vẫn thấy ngân hàng Sacombank là cái chỗ mà rất có nhiều ưu đãi cho khách hàng và rất là chuẩn mực, cộng với cả những cái ưu đãi và lãi suất rất là hợp lý.
Tôi quyết định lựa chọn.
Tôi thì chưa sử dụng ngân hàng nước ngoài lần nào, nhưng mà lần này tôi nghe theo một người bạn cùng đến để xem cung cách cũng như là thủ tục mọi cái để tôi có thể là tham gia.
Để giữ vững vị thế trước sự cạnh tranh của các ngân hàng nước ngoài, các ngân hàng thương mại trong nước cần nâng cao thương hiệu, đồng thời cải thiện tình hình hiệu quả sử dụng vốn điều lệ và vốn huy động, cải thiện chất lượng sản phẩm dịch vụ.